Trong 3 ngày vừa qua, Công an tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ đột kích, kiểm tra hành chính một số quán bar trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai tụ điểm có nhiều thanh niên sử dụng chất ma túy.
Vào lúc 0 giờ ngày 17 tháng 2, Công an thành phố Đà Lạt kiểm tra quán kinh doanh rượu bia Kyoto trên đường 3 tháng 2, thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra nhanh 99 người tại quán, cơ quan chức năng xác định có 10 khách và một nhân viên dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện một gói ni lông màu trắng nghi ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an đã tạm giữ 96 chai rượu ngoại, một thùng đựng shisha chưa chứng minh được hóa đơn nguồn gốc và nhiều vi phạm khác.
Trước đó vào đêm 14 tháng 2, Công an tỉnh Lâm Đồng kiểm tra quán bar Rain trên đường Lê Hồng Phong, thành phố Đà Lạt.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, quán bar có 279 khách, trong đó có nhiều đối tượng có dấu hiệu sử dụng chất ma túy.
Ngay sau đó, hơn 300 người gồm khách và nhân viên quán bar được đưa về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan công an xác định có 92 đối tượng dương tính với chất ma túy, trong đó có 5 nhân viên của quán bar Rain.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tạm giữ 140 chai rượu ngoại chưa có hóa đơn chứng từ cùng một số công cụ hỗ trợ trái phép.